Hiện nay, giá dầu thô thế giới đang liên tục điều chỉnh giảm thấp hơn giá chốt phiên cuối tuần trước.
Dự báo giá dầu thế giới sẽ tiếp tục lao dốc trong tuần này trước lo ngại quá tải tại các kho dự trữ dầu thô thế giới.
Đặc biệt, dịch COVID-19 liên tục lan rộng tại nhiều quốc gia, làm tê liệt nhiều hoạt động kinh tế, gây sụt giảm nghiêm trọng nhu cầu tiêu thụ năng lượng trên toàn cầu.
Thưa quý vị, giá xăng dầu thế giới lao dốc đồng nghĩa với giá xăng dầu trong nước cũng giảm sâu. Đây là mức giảm đáng kể trong nhiều năm trở lại đây.
Tuy nhiên, diễn biến giá lao dốc tiếp tục xảy ra sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến nguồn thu ngân sách.
Vậy giải pháp nào cần được đặt ra để xử lý tình cảnh này?
Chúng tôi sẽ kết nối với tiến sĩ Ngô Trí Long, nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thị trường Giá cả Bộ Tài chính ngay sau đây.
Vâng, thưa tiến sĩ Ngô Trí Long, biến động thị trường xăng dầu thế giới thời gian qua với mức giá thấp nhất kể từ cuộc chiến Iraq đến nay có tác động như thế nào đến Việt Nam?
khi giá dầu mỏ thế giới giảm thì ảnh hưởng lớn nhất đối với chúng ta là

thứ nhất là doanh thu sẽ giảm
Vì khi giá giảm thì nó ảnh hưởng tới cái nguồn thu của ngân sách.
Thế thì trong cái tính toán cái cân đối ngân sách của chúng ta thì chúng ta tính toán là mức giá dầu ở vào khoảng 50-60 đô.
Nhưng thực tế thì nó hiện nay chỉ bằng một nửa.
Thế thì cái điều đó nó làm cho nguồn thu ngân sách nó giảm.
Thì cái nguồn thu ngân sách của giá dầu của chúng ta thì chiếm vào khoảng là 8 đến 9%, nó cũng tương đối là lớn.
thế thì cao nhất là hai mươi ba hai mươi năm
Sau đó là 12%, hiện nay là 89%.
Khi mà giá dầu mỏ giảm thì chắc chắn là nó làm cho cái phần thu của ngân sách giảm.
Khi phần thu của ngân sách giảm thì ảnh hưởng tới cái cơ cấu thu.
Cơ cấu thu chi ngân sách của nhà nước.
Hơn nữa khi giá dầu giảm.
Thì giá xăng dầu cũng giảm, mà giá xăng dầu giảm chúng ta biết là cái nguồn thu thuế.
Từ xăng dầu của chúng ta cũng rất là lớn.
Chính vì lý do đó cũng làm cho cái nguồn thu.
Trong ngân sách cũng giảm.
Không chỉ tập đoàn khai thác dầu mỏ mà các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu cũng gặp lao đao khi giá thì ngày càng thấp.
Mà phải trữ xăng trong thời hạn 30 ngày. Vậy quan điểm của ông như thế nào?
Một vấn đề hiện nay mà đang bàn luận giữa cái ban soạn thảo sửa đổi Nghị định 83 cũng như các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu ấy.
Thì có một sự có ý kiến trái chiều theo quan điểm của các đơn vị kinh doanh xăng dầu đầu mối. Trước kia chúng ta nhập.
Đến 90% xăng dầu nước ngoài.
Cho nên đòi hỏi cái thời gian dự trữ trong lưu thông.
Phải 30% nhỡ sự cố xăng dầu thế giới có tác động.
Nhưng mà trong bối cảnh hiện nay thì.
Chúng ta đã đáp ứng được cái nhu cầu xăng dầu trong nước 89.
Thì khi đó cái thời gian dự trữ trong lưu thông 30 ngày là không cần thiết.
Mà theo quan điểm cá nhân của họ thì vào khoảng độ 10 đến 15 ngày.
Nếu mà dự trữ quá lớn ấy,
Thì sẽ gây một cái sự ứ đọng vốn.
Mà đầu tư vào những cái khoản dự trữ đó là không cần thiết.
Nhưng theo quan điểm các cơ quan chức năng quản lý nhà nước.
Thì giữ vấn đề an ninh năng lượng quốc gia là số 1.
Cho nên vẫn phải đòi hỏi.
Một cái khoản dự trữ xăng dầu đối với tập đoàn kinh doanh xăng dầu, đối với các đơn vị kinh doanh xăng dầu.
Mũi là 30 ngày.
Nhưng mà theo quan điểm cá nhân tôi, cái điều đó là hoàn toàn bất hợp lý.
Chúng ta phải theo từng cái giai đoạn lịch sử cụ thể.
từng cái thời kỳ cụ thể để tránh cái việc.
Dự trữ quá lớn mà gây cái ứ đọng.
Lãng phí nguồn lực không cần thiết.
Xăng dầu trượt giá rõ ràng đang gây tác động đến ngân sách, vậy theo ông giải pháp nào cần được đưa ra?
Trước cái bối cảnh này thì cái doanh nghiệp nào cũng đòi hỏi cái sự hỗ trợ của nhà nước, đúng không?
Bên cạnh là cái hỗ trợ của nhà nước thì bản thân cái doanh nghiệp.
Cũng tập đoàn cũng phải có biện pháp riêng của mình.
Trong cái bối cảnh trong thời gian này.
Thì anh không nên khai thác những cái mỏ dầu.
mà có một cái giá thành nó quá cao.
Như vậy là sẽ lãng phí hay là anh đào tài.
Nguyên, anh đem tài nguyên đi bán.
Với một cái giá rất là rẻ, cái đó là không nên.
Thì anh sẽ xem xét lại trong những cái mỏ nào.
Mà anh có cái giá thành.
Tương đối là thấp ấy.
thì anh sẽ khai thác.
Thì khi đó mới tận dụng được cái hiệu quả, cái lợi thế.
Vấn đề thứ hai nữa là phải chăng?
Ví dụ trong bối cảnh trong tình hình hiện nay là.
Giá dầu thế giới đang giảm và có xu hướng giảm trong một thời gian tương đối là dài như vậy.
Thế có thể chung.
Thế thì trong bối cảnh trong tình hình đó thì phải chăng anh nên mua một cái.
Lượng dầu dự trữ.
Thế thì mua lượng dầu dự trữ.
Để đến khi mà giá dầu biến động tăng cao thì đây là một lợi thế, một cái hiện đem lại hiệu quả rất lớn.
Đây là một vấn đề, một bài toán cần phải tính toán cân nhắc.
Theo tôi, bên cạnh là bản thân.
Cái doanh nghiệp tập đoàn dầu khí.
Phải tự mình.
Khắc phục, tìm cái giải pháp cho nó phù hợp.
Nhưng bên cạnh đó đồng thời kết hợp với sự hỗ trợ của nhà nước làm sao.
Cho nó có hiệu quả.